Để xây dựng và phát triển hệ thống an sinh xã hội bền vững vì lợi ích của mọi người dân.
Không để ai bị bỏ lại phía sau sẽ đòi hỏi sự quyết tâm, tính năng động và sáng tạo vượt bậc.
Đó là nhận định của các chuyên gia tại hội thảo quốc tế phát triển hệ thống an sinh xã hội bền vững.
Hàm ý và cơ hội đối với Việt Nam vừa diễn ra mới đây.
Các đại biểu nhấn mạnh hệ thống chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế tại Việt Nam.
Ngày càng hoàn thiện và đồng bộ, phù hợp với điều kiện phát triển kinh tế xã hội đất nước và thông lệ quốc tế.
Việt Nam có nhiều cơ hội nhưng vẫn còn có những thách thức trong phát triển hệ thống an sinh xã hội bền vững.
Với các thách thức trong giai đoạn hiện nay, ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam cần tận dụng cơ hội.
Đổi mới sáng tạo trong thiết kế và thực hiện chương trình, tìm kiếm giải pháp.
Tăng cường tiếp cận cho người lao động khu vực phi chính thức, ứng dụng công nghệ thông tin.
Truyền thông, tăng cường tiếp cận đối tượng và tuyên truyền hướng đến mục tiêu tinh gọn, chuyên nghiệp, hiệu quả và hiện đại.